Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo người dân Mỹ sẽ phải đối mặt với 2 tuần khó khăn sắp tới khi dịch bệnh lên tới đỉnh điểm và số người chết có thể lên tới 240.000 người nếu không thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Tổng thống Trump cũng cho biết ông có thể xem xét khuyến cáo mọi người dân đeo khẩu trang ở những nơi công cộng để hạn chế nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, lo ngại vấn đề thiếu hụt khẩu trang, đặc biệt với ngành y tế, Tổng thống Trump nói rằng khuyến cáo sẽ chỉ áp dụng trong thời gian ngắn hạn.